Quốc hội dành cả ngày để thảo luận về công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm 2020.
Theo các đại biểu, công tác phòng chống tham nhũng đã và đang được Đảng và Chính phủ chỉ đạo quyết liệt với nhiều kết quả rõ nét, để lại dấu ấn và lan tỏa mạnh mẽ trong lòng nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, những vụ tham nhũng vặt, nhũng nhiễu gây phiền hà cho dân và doanh nghiệp vẫn đang diễn ra ngày càng phức tạp, tinh vi.
Lợi ích nhóm sân sau vẫn còn tồn tại, gây bất công trong hoạt động đầu tư xây dựng cơ bản, mua sắm tài sản công.
Tham nhũng không chỉ diễn ra ở các cơ quan nhà nước mà đã và đang diễn ra ở một số lĩnh vực nhạy cảm, đặc biệt là xảy ra ở một số lĩnh vực kinh tế quan trọng, vẫn còn xảy ra tham nhũng tại các cơ quan bảo vệ pháp luật, bảo vệ tư pháp.
Hiện công tác thu hồi tiền do tham nhũng và các tội phạm về kinh tế cũng mới chỉ đạt trên 43%, tức là mới thu hồi được khoảng 15.000 tỷ đồng.
Cử tri kiến nghị cần hoàn thiện chế tài, ngăn ngừa hành vi vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm kinh tế, tham nhũng, lãng phí, kiên quyết thu hồi tài sản do chiếm đoạt, tham nhũng mà có.
Kịp thời công khai rộng rãi cho cử tri và nhân dân biết những vụ việc nghiêm trọng đã và đang xử lý.
Đại biểu đề nghị Chính phủ sớm ban hành các quy định cụ thể về kiểm soát tài sản, thu nhập của người có chức vụ, quyền hạn, đồng thời tiếp tục quyết liệt xử lý.
Không có vùng cấm sẽ có tác động tích cực trong việc phòng ngừa và ngăn chặn tham nhũng.